Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về công tác chuẩn bị phục vụ hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai tại Hà Nội.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các sở ngành, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã và các đơn vị liên quan.
Khẩn trương chuẩn bị các điều kiện cần thiết tốt nhất để phục vụ hội nghị.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu giám đốc các sở ngành thành phố, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Tập trung đảm bảo vệ sinh môi trường tại các tuyến phố, các khu vực công cộng, khu vực các đoàn dự kiến đi qua.
Tăng cường phối hợp với các cơ quan chức năng thực hiện công tác đảm bảo an ninh, an toàn trật tự.
Tăng cường tuyên truyền cho người dân về ý nghĩa, tầm quan trọng của hội nghị.
Thực hiện nghiêm chỉnh pháp luật, giữ gìn văn minh trật tự, tích cực tham gia hưởng ứng.
Hoạt động vẫy chào có trật tự các đoàn khi di chuyển tại các tuyến đường, giữ gìn văn hóa ứng xử của người Hà Nội.
Nhiệt tình hướng dẫn giúp đỡ các nhà báo, khách quốc tế tham quan tác nghiệp trên địa bàn thành phố.
Đây là cơ hội tốt nhất để quảng bá với thế giới về văn hóa, sự phát triển, hình ảnh về đất nước.
Con người Việt Nam, thủ đô Hà Nội, khẳng định vị thế trách nhiệm của Việt Nam.
Thủ đô Hà Nội với cộng đồng quốc tế, duy trì hòa bình, hữu nghị.